Doanh nhà Phước Thái làm chủ đầu tư, bị bắt khởi tố cùng ngày với bị can Nguyễn Tấn.
Trong vụ án này còn có Trương Thành Giàu và Nguyễn Mộng Hiền đều ở Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng.
Chi nhánh Biên Hòa, Hồ Bá Minh, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Biên Hòa, Trương Quốc Tuấn, nguyên Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Kinh doanh nhà Phước Thái, Nguyễn Hữu Thành, người bị thu hồi đất tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái. Liên quan đến sai phạm trong dự án này, trước đó vào ngày 25 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Và một số cán bộ có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 02 pc 03 ngày 16 tháng 12 năm 2019.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương và quyết định số 14 QD VKSP1.
Ngày 3 tháng 9 năm 2020 của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, ngày 3 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự tham mô tài sản xảy ra tại Tổng công ty sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bình Dương và một số đơn vị liên quan.
Ra quyết định khởi tố bổ sung đối với bị can Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, Công ty Cổ phần.
Trần Nguyên Vũ, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương Công ty Cổ phần.
Huỳnh Thanh Hải, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Võ Hồng Cường.
Chủ tịch kiêm giám đốc Công ty Cổ phần Hưng Vượng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thục Anh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển, con gái của Nguyễn Văn Minh.
Trần Đình Như Ý, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội tham mô tài sản theo điều 353 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Tại khu vực bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Mường Trà chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Mường Mươn, Cục Hải quan tỉnh.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 0,5 bánh heroin và 9 viên ma túy tổng hợp.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Mường Trà phát hiện và bắt quả tang đối tượng Quảng Văn Nhân sinh năm 1986.
Trú tại tổ dân phố số 2 thị trấn Mường Trà, huyện Mường Trà.
Đang trên đường vận chuyển trái phép 0,5 bánh heroin và 9 viên ma túy tổng hợp.
Số ma túy này được Nhân giấu kỹ trong khúc gỗ giả làm gốc cây địa lan.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Tại bản Kết Tinh, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà.
Và đang trong quá trình đem đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nhân là đối tượng đã từng có một tiền án 7 năm tù về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên, công an thành phố Sông Công vừa phát hiện bắt quả tang một nhóm.
Gồm 6 đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Vào khoảng 21 h 15 phút ngày 2 tháng 3.
Tổ công tác của công an thành phố Sông Công bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại chỗ ở của đối tượng Mai Thành, sinh năm 1970, thuộc tổ 10 phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công.
Thu giữ 4,277 gram ma túy tổng hợp cùng một số đồ vật là dụng cụ để các đối tượng sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thành tại hai địa điểm thuộc phường Thắng Lợi.
Thu giữ thêm 63,79 gram ma túy tổng hợp, hai khẩu súng ngắn.
Trong đó một khẩu súng tự chế và một khẩu súng nghi là súng quân dụng, 5 viên đạn và một số vật chứng có liên quan.
Vào khoảng 14 h ngày hôm nay, tại ngân hàng Vietcombank chi nhánh Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra vụ việc một đối tượng hô mang bom vào ngân hàng có ý định cướp tiền.
Theo thông tin từ một nhân viên tại đây thì vào thời điểm trên, đối tượng là Nam mang theo ba lô màu đỏ cỡ lớn đi vào ngân hàng.
Rồi ho to là đang mang hai quả bom và yêu cầu nhân viên ngân hàng phải đưa tiền.
Nếu không sẽ cho nổ bom.
Tuy nhiên, khi đối tượng nhảy lên quầy giao dịch với ý định trèo qua tấm gương để tiến vào trong thì không được.
Đối tượng ở trong ngân hàng khoảng 30 phút, sau khi nghe thấy còi báo động thì bỏ chạy ra ngoài cổng.
Trong khi bỏ chạy, đối tượng lấy một điện thoại di động của nhân viên lễ tân ngân hàng.
Khi ra tới cổng thì lực lượng công an và bảo vệ ngân hàng bắt giữ.
Qua khám xét, đối tượng quê ở thành phố Hồ Chí Minh, trong người có thẻ sinh viên của một trường đại học ở Mỹ.
Và hiện đối tượng đã bị bắt và đưa về trụ sở công an để làm rõ hành vi cướp ngân hàng.
Trong những ngày qua, trên mạng xã hội đã xuất hiện clip đăng tải thông tin về một trường hợp nghi vấn là bạo hành trẻ em.
Vụ việc được cho là xảy ra tại khu nhà trọ thuộc địa bàn khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Nắm được thông tin trên, cơ quan công an đã nhanh chóng tiến hành xác minh điều tra vụ việc.
Qua xác minh, công an huyện Trần Văn Thời phối hợp với công an thị trấn.
Sông Đốc tiến hành mời những người có liên quan trong clip là bà Nguyễn Hồng Lan, tạm trú tại khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Và cháu bé sinh năm 2008. Bà Lan là cô ruột và đang nuôi cháu bé này.
Tại cơ quan công an, bà Lan trình bày do thương xót hoàn cảnh của cháu bé, cha chết, mẹ bỏ đi nên mang cháu về nuôi được khoảng một năm nay.
Đồng thời thừa nhận vào tối ngày 2 tháng 3 có dùng thanh tre đánh vào người cháu bé.
Do cháu bé nhiều lần nói dối về việc bán vé số không đúng số lượng thực tế.
Làm cho bà phải bồi thường tiền cho đại lý vé số.
Thời gian gần đây, cháu hay về nhà muộn.
Trình bày với cơ quan chức năng, cháu bé cho biết đã nhiều lần bị cô ruột là bà Lan la mắng và đánh.
Do về tối và bán được ít vé số.
Cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra và giám định các dấu vết trên người cháu bé để củng cố thêm hồ sơ.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.
Nhiều vụ vận chuyển kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị phát hiện bắt giữ.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Chiều ngày 3 tháng 3, quá trình làm nhiệm vụ tại đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô do Vi Văn Trân điều khiển.
Trên xe chở hai thùng các tông chứa 1.400 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trân khai được Lý Thị Hợp, trú tại đường Trần Đăng Ninh, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Thuê vận chuyển đi cất giấu tại khu vực Chùa Tiên, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn để sau đó mang đi tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển số 88A 40008.
Đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông số ba.
Đã phát hiện trên xe chở 1.500 bộ kit test nhanh covid mười chín có dấu hiệu nhập lậu.
Lái xe là ông Phùng Gia Long, chú tỉnh Vĩnh Phúc khai nhận.
Đã đặt số kit test này trên mạng xã hội Facebook của một người ở thành phố Móng Cái.
để về bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ lô hàng có trị giá khoảng 94 triệu đồng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Theo các chuyên gia y tế thì việc tái nhiễm COVID-19 xảy ra sau từ 1 đến 2 tháng.
Và thường gặp ở những người từng mắc một biến chủng của virus SARS-CoV-2.
Sau đó lại bị nhiễm một biến chủng khác của SARS-CoV-2.
Đa phần thì người tái mắc COVID-19 có dấu hiệu bệnh nhẹ hơn so với lần đầu.
Nhất là đối với những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng bệnh.
Tuy nhiên thì với những người chưa tiêm hoặc tiêm vaccine chưa đủ liều.
Sức khỏe và hệ miễn dịch còn yếu thì khi tái nhiễm bệnh sẽ trở nặng.
Do vậy người dân, đặc biệt là người lớn tuổi có bệnh nền.
Tuyệt đối không nên chủ quan.
Đừng cho rằng mình đã mắc COVID-19 thì sẽ không bị mắc lại nữa.
Và khi xuất hiện chủng Omicron tốc độ lây lan nhanh.
Nhu cầu sử dụng các thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 của người dân cũng tăng lên.
Thì sẽ khiến cho nguồn cung không đáp ứng kịp.
Theo Bộ Y tế, số ca mắc mới tăng cao hiện nay.
Do nhiều nguyên nhân như tốc độ lây lan của chủng Omicron.
Gấp 5 lần so với chủng cũ và gấp 2 lần so với chủng Delta trước đây.
Việc chuyển hướng sang thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh.
Mở lại một số hoạt động, đặc biệt là độ bao phủ tiêm vaccine cao.
Khiến một bộ phận người dân có tâm lý chủ quan.
Về thuốc điều trị, Cục Quản lý Dược cũng đã cấp giấy phép.
Cho ba loại thuốc Monopiravir đưa vào điều trị.
Bộ Y tế cũng đã làm việc với Pfizer.
Để đưa một số loại thuốc đã được thế giới cấp phép và điều trị.
Tuy nhiên thì việc sử dụng kit test xét nghiệm tăng cao.
Khiến cho thị trường khan hàng, tăng giá liên tục.
Để tránh tăng giá kit test, Bộ Y tế khuyên cáo.
Ý thức của người dân rất quan trọng.
Chỉ mua khi cần, không nên mua dự trữ.
Và dùng đến đâu thì mua đến đó.
Mỗi gia đình chỉ cần test từ 2 đến 3 ngày một lần.
Vì chủng Omicron chu kỳ lây là từ 2 đến 3 ngày.
Khi giảm cầu thì nguồn cung sẽ đáp ứng đủ.
Trước thực tế số ca F0 tăng đỉnh điểm, ngày hôm sau cao hơn ngày hôm trước.
lượng người mắc covid mười chín
Điều trị tại nhà lớn.
Phát sinh khối lượng rác rất lớn.
Và tiềm ẩn nguy cơ lây bệnh ra cộng đồng càng cao.
Cũng như ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường.
Mặc dù đã có hướng dẫn cụ thể về việc phân loại.
Thu gom xử lý chất thải lây nhiễm phát sinh.
Đối với người nhiễm covid mười chín điều trị tại nhà.
Thế nhưng công tác này đang phát sinh rất nhiều bất cập.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Là công nhân môi trường ở xí nghiệp môi trường Hải Châu 1.
Thời gian gần đây, anh Tuấn luôn phải tiếp xúc.
Với những chất thải có nguy cơ lây nhiễm cao.
Từ những F đang tự cách ly điều trị tại nhà.
Khẩu trang y tế, kit test nhanh covid mười chín.
Găng tay, đồ bảo hộ.
Trộn lẫn với rác thải sinh hoạt hàng ngày.
Điều đó khiến anh không khỏi lo lắng.
Nhiều người dân có ý thức thì họ biết.
Họ bỏ lại, bỏ riêng ra cho người thu y tế tới lấy.
Còn những người dân họ không có ý thức.
Họ bỏ chung lộn xộn trong cái rác thải.
Mình cũng phải thu gom thôi chứ mình đâu biết đâu.
Hiện mỗi ngày, thành phố Đà Nẵng ghi nhận.
Trên 1.000 ca mắc Covid 19 mới.
Phần lớn tự theo dõi điều trị tại nhà.
Điều này phát sinh khối lượng rác rất lớn.
Và tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng cao.
Dù đã được hướng dẫn phân loại bỏ rác thải của f.
Vào túi đựng chất thải lây nhiễm màu vàng.
Buộc kín miệng túi và phải dán nhãn.
Chất thải có nguy cơ chứa SARS-CoV-2.
Thế nhưng rất nhiều bệnh nhân đang điều trị tại nhà.
Đã không làm theo hướng dẫn.
Thậm chí có những trường hợp nhiễm bệnh.
Không khai báo với cơ sở y tế.
Khiến công tác quản lý cũng như xử lý rác thải f.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Vì hiện nay tất cả mọi người dân đều đã được tiêm ít nhất.

Cho nên họ rất là chủ quan trong cái vấn đề mà.
Khi mà nhiễm bệnh.
Khi mà họ không khai báo.
Thì họ không được sự hướng dẫn.
Đầy đủ chuyên môn của y tế.
Cho nên cái việc xử lý rác thải của họ.
Là họ cũng không hiểu.
Họ không nắm được.
Họ không hiểu là thường là họ thải ra môi trường bên ngoài.
Cái đó là một cái yếu tố mà.
Là một nguồn lây bệnh rất là lớn.
Trong cộng đồng.
Chúng tôi là kiến nghị là.
Bên cơ sở y tế các địa phương.
Nên tuyên truyền vận động cho người dân.
Khi có ca F0.
Thì phải báo cáo y tế.
Và phân cái loại rác F0.
Vào cái bao túi ni lông riêng.
Để cho công nhân.
Là lấy rác đó.
Để tránh khỏi cái.
Hạn chế cái vấn đề.
Có mầm bệnh, dịch bệnh.
Đối với F0 cho người lao động công nhân môi trường chúng tôi.
Trong thời gian đấy.
Không những thế.
Việc F điều trị tại nhà tăng cao.
Rải rác trên nhiều địa bàn.
Nằm trong các ngõ nhỏ.
Khiến thời gian thu gom kéo dài.
Nhân lực thu gom rác thải.
Vì vậy, bên cạnh sự nỗ lực.
Của các cơ quan chức năng.
Các đơn vị chuyên môn.
Và lực lượng phụ trách về vệ sinh môi trường.
Rất cần cả sự chung tay góp sức.
Của mỗi người dân, mỗi gia đình.
Đặc biệt là những người bệnh.
Và gia đình f điều trị tại nhà.
Để cùng chung tay thực hiện việc phân loại.
Và xử lý rác thải có nguy cơ lây nhiễm.
Tránh những rủi ro lây lan trong cộng đồng.
Tiếp theo chương trình.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Tháp.
Cho biết là vừa bắt giữ hai đối tượng.
Chuyên tổ chức đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Qua lại biên giới Việt Nam và Campuchia.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp.
Thụ lý và tạm giữ hình sự hai đối tượng.
phạm văn việt sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Ngụ xã Thường Thới Hậu.
A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
và bùi hữu phước sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Ngụ thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra về hành vi tổ chức người khác.
Xuất nhập cảnh trái phép.
Quá trình điều tra ban đầu được biết.
Trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm hai nghìn.
đến tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Phước cùng Phạm Văn Việt đứng ra tổ chức.
Đưa nhiều người ở địa phương khác.
Đến địa bàn huyện Hồng Ngự và huyện Tân Hồng.
Tỉnh Đồng Tháp để xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng với đối tượng.
Bá Võ Minh Ngọc, 36 tuổi.
Để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Pacific View.
Khu công nghiệp Nhân Trạch 2, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Ngọc đã hai lần lấy trộm 160 bao hạt nhựa.
với tổng trọng lượng là 4 tấn.
Trị giá gần 350 triệu đồng.
chở đến tỉnh Bình Dương bán cho một tiệm thu mua phế liệu.
Với giá 102 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ chỉ trong thời gian ngắn.
Công an huyện Nhân Trạch xác định Ngọc là thủ phạm.
Nên tiến hành bắt giữ.
Và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Sáng ngày 4 tháng 3.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ người đàn ông.
Rơi từ tầng cao căn nhà trọ xuống đất tử vong.
Khoảng 5 giờ sáng cùng ngày.
Người dân sinh sống tại căn nhà trọ cao tầng.
Trên đường Bào Cát 2, phường 12, quận Tân Bình, tp hcm.
Nghe tiếng động mạnh bên ngoài.
Nên chạy ra kiểm tra thì phát hiện.
Người đàn ông nằm bất động dưới đất.
Mọi người chạy đến kiểm tra.
Thấy nạn nhân đã tử vong nên báo công an.
Theo chủ nhà trọ, nạn nhân khoảng 36 tuổi.
Thuê trọ ở cùng vợ.
Tại tầng 2 căn nhà này được vài ngày nay.
Trước khi xảy ra vụ việc.
Người dân thấy nạn nhân đi bộ lên tầng 4 căn nhà trọ.
Sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Thi thể nạn nhân được đưa về nhà xác để tiếp tục điều tra.
Trưa nay ngày 4 tháng 3.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại xưởng nhựa.
Trên địa bàn huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng đã điều nhiều phương tiện.
Cùng với các cán bộ chiến sĩ.
Đến ứng cứu giảm thiệt hại về người và tài sản cho người dân.
Theo thông tin ban đầu.
Hơn 11 giờ trưa cùng ngày.
Người dân phát hiện cháy tại xưởng nhựa.
nằm trên đường Nguyễn Công Bỉnh, xã Tân Thới Nhì, huyện Hóc Môn. Lúc này một số công nhân đang.
Việc bên trong xưởng chạy ra ngoài hô hoáng.
Nhiều người huy động bình chữa cháy dập lửa.
Nhưng do bên trong xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Lửa bùng lên dữ dội.
Khiến các công ty xung quanh tạm dừng hoạt động.
Và sơ tán công nhân ra khu vực an toàn.
Ghi nhận tại hiện trường.
Vụ cháy làm gần như toàn bộ xưởng nhựa đổ sập.
Tài sản bên trong bị lửa thiêu rụi.
Hơn 14 giờ cùng ngày.
Vụ cháy được khống chế.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục dập lửa tàn.
Hiện thiệt hại cũng như nguyên nhân vụ cháy.
Đang được tiếp tục làm rõ.
Vì sức khỏe sinh mạng của người tham gia giao thông.
Là tinh thần năm an toàn giao thông.
Năm 2022 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và để kéo giảm tai nạn ùn tắc.
Và đảm bảo trực tự giao thông.
Gắn liền với tinh thần đó.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đề ra nhiều mục tiêu.
Trọng tâm xuyên suốt về tăng cường tuyên truyền.
Đẩy mạnh công tác kiểm tra xử lý các vi phạm.
Về giao thông.
Ban an toàn giao thông thành phố.
Đề ra mục tiêu kéo giảm từ 5 đến 10.
Cả ba tiêu chí.
Số vụ, số người chết và số người bị thương.
so với năm hai nghìn hai mươi một
Giảm vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Và khắc phục tình trạng ủng ứ kẹt xe kéo dài.
Về điều này, lãnh đạo công an thành phố cho rằng.
năm hai nghìn hai mươi và hai nghìn hai mươi
Thực hiện nhiều tháng giãn cách xã hội.
Nên số vụ tai nạn trong 2 năm này giảm sâu.
so với năm hai nghìn mười chín
Năm 2022, giao thông bước vào giai đoạn bình thường mới.
Do đó sẽ lấy thống kê.
Năm 2019 để đánh giá.
Vì vậy, công an thành phố sẽ thực hiện quyết liệt hơn.
Trong kiểm tra xử lý vi phạm.
Nhất là những nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Nó quá là tuyệt vời. Chúng ta đã 8-9 năm liền là liên tục kéo giảm tai nạn giao thông, nhưng chúng ta cũng phải khẳng định với nhau là không thể lấy cái tiêu chí đó để áp đặt mà rồi cuối năm 2022 chúng ta nói chúng ta không hoàn thành chỉ tiêu.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm yêu cầu các tổ công tác.
Đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Tập trung nâng cao trách nhiệm.
Nhất là tại các khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, cảng Cát Lái.
Các bến xe, nhà ga, trường học, bệnh viện.
Song song đó là theo dõi đôn đốc tiến độ.
Các công trình xây dựng hạ tầng giao thông đường bộ.
Và tăng cường kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm.
Trong giao thông đường thủy.
Năm nay thì sẽ có một cái khác này.
Thứ nhất là chúng ta có hai cái điểm mới là.
Nâng cao tức là về văn hóa giao thông.
Thứ hai là phòng hạn chế lây nhiễm.
Thì như vậy chúng ta sẽ.
Trong năm nay là dự kiến sẽ có các nhóm chuyên đề.
Và như đồng chí góp ý.
Nhóm chuyên đề này sẽ phân công cụ thể.
Cho từng nhóm ủy viên ủy ban.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu.
Trong kiểm tra xứ phạt người vi phạm giao thông.
Thì hình ảnh và thái độ làm việc của chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Phải hết sức chuẩn mực.
Để người dân hợp tác giải quyết.
Mặt khác, các cơ quan liên quan.
Thực hiện công tác tuyên truyền.
Phải bằng cách thông điệp ngắn gọn.
Để người dân hiểu và nhớ lâu.
Ngoài tuyên truyền pháp luật rồi.
Nhưng chúng ta tuyên truyền cụ thể thì đúng rồi thôi.
Cũng giống như là.
Bên chỗ phòng chống dịch người ta nói là 5K.
Rất ngắn gọn.
Mọi người sẽ hiểu.
Thì góc độ đây tôi thấy rằng là.
Của giao thông.
Tôi tạm ứng ra mấy mấy.
Tức là khi tham gia giao thông cũng 5K.
Tức là không rượu bia.
Không vượt đèn đỏ.
Không đi sai làn đường.
Không đổi hướng đúng, không đổi hướng sai quy định.
Và không đi quá tốc độ.
Đó chính là những cái nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn giao thông.
Lãnh đạo thành phố chỉ đạo trong công tác.
Đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Ngoài trách nhiệm của các sở ngành, công an thành phố.
Thì vai trò của các lãnh đạo các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Cũng được xem là chủ đạo.
Nếu địa phương nào xảy ra tình trạng mất trật tự an toàn giao thông.
Thường xuyên có tai nạn giao thông tăng.
Sẽ bị đánh giá không hoàn thành nhiệm vụ.
Trường hợp gặp khó khăn vướng mắt.
Báo cáo đề xuất trình Ủy ban nhân dân thành phố để xem xét, tháo gỡ.
Chỉ trong 2 tháng đầu năm 2000.
Chỉ số giá tiêu dùng bình quân.
Của thành phố Hồ Chí Minh đã tăng trên 1,2.
Và đây là tín hiệu cảnh báo khó.
Cho khó khăn cho mục tiêu kiểm soát.
Chỉ số giá tiêu dùng cả năm.
Là dưới 4% theo nghị quyết đã đề ra.
Chỉ số giá tiêu dùng của thành phố chỉ tăng 2,34.
Mặc dù mức tăng trong hai.
Tháng đầu năm nay đã cao hơn 0,75.
So với 2 tháng cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, thống kê về tình hình kinh tế xã hội.
Hai tháng đầu năm 2022 của thành phố.
Cũng thấy bức tranh kinh tế trên địa bàn.
Đã có những khởi sắc.
Chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 2,1.
So với cùng kỳ.
Thu ngân sách từ sản xuất tăng 0,03.
Hoạt động vận tải và dịch vụ vận tải tăng 6,1.
Doanh nghiệp đăng ký tăng 21,5%.
Thị trường tài chính tăng trưởng ổn định.
tổng kiếm ngành xuất khẩu hàng hóa
Của các doanh nghiệp thành phố xuất qua cả thành phố.
Gồm cả dầu thô tăng 8%.
Là tín hiệu tích cực.
Chứng tỏ các hoạt động sản xuất kinh doanh cơ bản đã phục hồi.
Từ số liệu thống kê của 2 tháng.
Để cho chúng ta thấy.
Kinh tế phục hồi khá nhanh.
Tương đối toàn diện.
Và những cái ngành chủ yếu của chúng ta.
Vẫn đứng vững.
Trong cái giai đoạn phục hồi này.
Nó không bằng năm.
Cùng kỳ năm.
Như một người.
Sau bạo bệnh.
Đã đứng dậy.
Bước tới như thế.
Là rất đáng ghi nhận.
Và trân trọng.
Dự báo tăng trưởng GRDP của quý 1 thành phố.
Sẽ cải thiện đáng kể so với quý tư năm 2021.
Và là tiền đề tăng trưởng ổn định.
từ quý hai năm hai nghìn hai mươi hai
Phấn đấu đạt tăng trưởng GRDP.
Cả năm từ 6 đến 6.
Như mục tiêu đã đề ra.
Rất là nhiều chiều.
Theo thống kê là từ ngày 14 tháng 2.
Đến ngày 2 tháng 3.
Thành phố Hồ Chí Minh có 40.385 học sinh nhiễm.
Hoặc nghi nhiễm covid mười chín.
Trong đó thì có hơn 2.000 ca phát hiện.
Tại trường học.
Hiện nay thì cơ sở y tế địa phương.
Cũng đang nỗ lực hỗ trợ các trường kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên thì để kịp thời phát hiện.
Khoanh vùng khi có ca nhiễm.
Thì vai trò của đội ngũ y tế.
Trong nhà trường là rất quan trọng.
Trên địa bàn phường Trường Thọ.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Có 10 cơ sở trường học.
Trong đó có một trường trung học phổ thông.
Một trường trung học cơ sở.
Một trường tiểu học và 7 trường mầm non.
Kể từ khi học sinh tất cả khối lớp đi học trực tiếp.
Thì khối lượng công việc của nhân viên y tế phường.
Cũng tăng lên.
Hiện nay, trong tổng số ca nhiễm Covid-19 tại phường.
Thì có khoảng từ 20 đến 30% trẻ em.
Và cứ 10 f.
Thì có 2 ba trẻ f.
Trước tình hình này, trạm y tế phường Trường Thọ.
Thành phố Thủ Đức đã chủ động triển khai nhiều giải pháp.
Để có thể hỗ trợ người bệnh điều trị tại nhà, đặc biệt là các trẻ em. Hoạt động lại tổ y tế lưu động khu phố theo.
Chỉ đạo của ban chỉ đạo phòng chống dịch.
công của mình khoảng trên bốn trăm linh rồi
Ban thành phố Thủ Đức về việc là tái khởi động lại tổ y tế lưu động khu phố.
để tăng cường khả năng tiếp cận f

Khoảng trên 400 rồi. Như vậy là phải hoạt động về tổ y tế khu phố để mà tăng cường.
Theo thống kê, từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh có 40.385 học sinh nhiễm.
Hoặc nghi nhiễm.
Trong đó có hơn 2 ca phát hiện tại trường học.
Bên cạnh sự phối hợp với nhân viên y tế.
Tại địa phương thì vai trò của cán bộ y tế trường học.
Trong giai đoạn hiện nay là rất quan trọng.
Để góp phần giảm gánh nặng cho y tế địa phương.
Trong đợt khảo sát tình hình đi học lại tại trường.
Hội đồng Nhân dân tp hcm đã lắng nghe những khó khăn.
Và kịp thời chấn chỉnh các thiếu sót của các đơn vị.
Để từ đó có đề xuất giải pháp kịp thời.
Về nguồn lực phục vụ phòng chống dịch trong trường học.
Sau khi khảo sát xong.
Thì sẽ quay lại làm việc với lại.
Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Y tế, Văn phòng Ủy ban nhân phố.
Để nắm thêm tổng thể những cái kiến nghị, những cái đề xuất.
Những cái vướng mắc khó khăn.
Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp.
Ở các trường để các sở ngành.
Có cái báo cáo và có cái đề xuất kiến nghị.
Với lại Hội đồng Nhân dân thành phố.
Với lại lãnh đạo thành phố để kịp thời xử lý.
Để làm sao cái việc dạy học trực tiếp của các em.
Đảm bảo an toàn và tốt nhất.
Hiện nay, ngành y tế đang nỗ lực cùng ngành giáo dục.
Đảm bảo việc dạy học tại các trường.
Dự kiến trong tháng 3 năm 2022.
hai sẽ phối hợp tổ chức hội thảo
Về bổ sung và đào tạo lại trình độ chuyên môn.
Cho lực lượng nhân viên y tế trường học.
Nhằm đảm bảo số lượng và năng lực cho đội ngũ.